Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 4.
Một nhóm thanh thiếu niên gồm 4 người cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đã cầm hung khí xông vào tiệm internet số 79 Đồng Kè thuộc địa bàn quận Liên Triểu.
Để chém tới tấp khiến một thanh niên bị thương tích nặng.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã khởi tố.
Và bắt tạm giam được hai đối tượng còn lại của vụ án.
Hai đối tượng còn lại bị bắt giữ là Văn Anh Tú và Trần Văn Phú.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh và ông Văn Anh Tú tại tiệm internet.
Nên Tú rủ thêm gồm Nguyễn Văn Hải, Đặng Công Lượm và Trần Văn Phú về nhà mình lấy dao.
Và trở lại tiệm internet nói trên để trả thù.
Đến dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượm, Phú xông vào.
Và chém liên tục vào người Vĩnh. Hậu quả anh Vĩnh thương tích 14%.
Sau khi Hải và Lượm bị bắt giữ, Phú và Tú cũng bỏ trốn.
Đến trưa ngày 13 tháng 6, công an quận Liên Triểu đã phát hiện và bắt giữ.
Được hai đối tượng trên địa bàn quận Cẩm Lệ.